Thực hiện chỉ thị của Bộ Công Thương về việc triển khai các giải pháp bảo đảm cân đối cung cầu.
Bình ổn thị trường cuối năm 2019 và dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Ubnd tp Đà Nẵng đã thực hiện bình ổn giá thịt lợn những tháng cuối năm 2019.
Và chỉ đạo các địa phương trên địa bàn về dự trữ hàng hóa, tổ chức bán hàng bình ổn giá.
phục vụ người dân trong dịp tết nguyên đán năm hai nghìn hai mươi
2020. Tại các chợ truyền thống ở Đà Nẵng như chợ Hàn, chợ Cồn, chợ đầu mối Hòa Cường.
Đều thực hiện dự trữ và cung ứng hàng hóa phục vụ dịp Tết với số lượng lớn.
Không chỉ đa dạng mẫu mã chủng loại, bảo đảm nguồn gốc xuất xứ, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Mà giá cả không tăng so với các năm trước, nhờ đó sức mua ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Công ty cũng thực hiện cái chủ trương của sở là về cái việc triển khai công tác bình ổn giá.
Thì ở đây thì theo qua theo dõi.
Thì cái giá cả thì nó cũng không có tăng so với các năm.
Thì để bình ổn cái giá này thì công ty thường xuyên tổ chức cái việc là kiểm tra.
Cái việc niêm yết giá và bán theo giá niêm yết.
Còn tại các siêu thị như Copmark Đà Nẵng, Bixi, lượng hàng hóa cũng tăng mạnh.
Để bảo đảm nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng.
Và các siêu thị cũng thường xuyên áp dụng các chương trình giảm giá và giảm giá mạnh.
Vào dịp cận Tết.
Đối với nhiều mặt hàng.
Thì hiện nay các hàng hóa thì đã về đến đây.
Có một số hàng hóa là đã bình ổn giá.
Ví dụ như là đường hoặc là những cái gia vị.
Và có những cái hàng mà gia vị là nó có cái chương trình khuyến mãi anh.
Giá rất là hấp dẫn.
Để mục đích là tăng thêm cái nhu cầu.
Cũng như là về cái.

Để bảo đảm cân đối cung cầu hàng hóa, bình ổn thị trường.
Một số mặt hàng thực phẩm thiết yếu.
Đáp ứng nhu cầu tiêu dùng.
Góp phần bảo đảm an sinh xã hội trên địa bàn.
Sở Công Thương Đà Nẵng đã làm việc và vận động các doanh nghiệp sản xuất.
Kinh doanh, phân phối trên địa bàn.
Chủ động xây dựng kế hoạch dự trữ hàng hóa.
Phục vụ trước, trong và sau Tết.
Với tổng giá trị dự trữ hàng thiết yếu phục vụ Tết Nguyên đán.
Dự kiến khoảng 1.749 tỷ đồng.